Chấp hành chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và chỉ đạo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc xử lý các sai phạm liên quan đến cán bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra vụ án.
Tham mô tài sản liên quan đến sai phạm tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, nguyên Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng.
Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, nguyên Phó Tư lệnh, Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Nguyên Phó Chính ủy kiêm chủ nhiệm chính trị.
Đại tá Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Tư lệnh, Thượng tá Bùi Văn Hòe, Phó trưởng phòng Tài chính.
Về tội tham mô tài sản, quy định tại khoản 4 điều 353 Bộ luật hình sự với vai trò đồng phạm.
Với bị can Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng, nguyên tư lệnh và bị can Hoàng Văn Đồng, Trung tướng, nguyên chính ủy.
Cùng ngày, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã thay đổi biện pháp ngăn chặn.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng.
Trước đó, Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội tham mô tài sản, quy định tại khoản 4, điều 353 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Trước khi bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố tại phiên họp ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Ban Bí thư đã kết luận và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng Hoàng Văn Đồng, Thiếu tướng Phạm Kim Hậu.
Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã quyết định cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với Đại tá Nguyễn Văn Hưng.
Ngày 22 tháng 10 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định cách chức tư lệnh Cảnh sát biển đối với Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Cách chức Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng Cảnh sát biển đối với Thiếu tướng Phạm Kim Hậu.
Cách chức Phó Chính ủy kiêm chủ nhiệm chính trị Cảnh sát biển đối với Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết.
Cách chức Phó Tư lệnh Cảnh sát biển đối với Đại tá Nguyễn Văn Hưng.
Xóa tư cách nguyên chính ủy cảnh sát biển đối với Trung tướng Hoàng Văn Đồng.
Xóa tư cách nguyên Phó Tư lệnh Cảnh sát biển đối với Thiếu tướng Bùi Trung Dũng.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương chỉ đạo các cơ quan tư pháp, quân đội tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan, đảm bảo nghiêm minh, đúng pháp luật và không có vùng cấm.